Lý Sơn trốn sang bên Lào. Sau hơn 300 ngày lần tìm dấu vết, những manh mối đầu tiên về đối tượng Nguyễn Hồng Sơn đã bắt đầu hé mở.
Trong quá trình đấu tranh các chuyên án, lực lượng trinh sát của Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Phát hiện một số đối tượng lạ mặt dưới vỏ bọc đi đánh cá, đi lại trong lòng hồ thủy điện Ngàn Trươi.
Có dấu hiệu thiết lập một đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Qua khu vực vườn quốc gia Vũ Quang, gần đường biên giới Việt Lào.
Đặc biệt, đường dây này có sự tham gia của một đối tượng với nhân dạng giống với Nguyễn Hồng Sơn. Cái địa hình Vũ Quang là địa hình rừng núi, có 46 km đường biên tiếp giáp với biên giới nước bạn Lào. Đây là cái địa hình rất phức tạp. Đến thời gian vừa qua đến các cái đối tượng là lợi dụng cái địa hình hiểm trở đồi núi tiếp giáp với nước bạn Lào, là có một số đối tượng là sử dụng vận động cái.
Đối tượng Sơn đã di chuyển từ biên giới là về một cái khu vực cũng sát biên giới thôi, nhưng mà lúc đó ở chỗ đó là xuồng máy còn đi vào.
Được và các đối tượng tập trung vào đấy là để mua bán ma túy. Sau đó chúng tôi trải nhận.
Đi vẽ sơ đồ của cái chúng tôi vẽ sơ đồ của cái khu vực địa hình ấy thì nhận định đấy là khu vực mà.
Có thể chúng tôi sẽ đánh bắt được. Khu vực lẩn trốn của đối tượng thì nó phải băng qua hai con suối nước.
Chảy rất xiết và địa hình thì đồi núi hiểm trở, rừng rậm và mà lại buổi tối vẫn thường buổi tối thì rất.
Rất là khó đi, nhiều cây cối xung quanh nên là rất là khó đi, gây cản trở cho công việc là tìm kiếm và bắt giữ đối tượng.
Tổ công tác đặc biệt nhanh chóng di chuyển vào khu vực vườn quốc gia Vũ Quang, tập trung và thống.
Nhất phương án tác chiến, đảm bảo yếu tố bí mật. Quá trình đi là phải tuyệt đối giữ bí mật, bởi vì đấy là một đối tượng rất là nguy hiểm. Hiện là có hai, theo thông tin trinh sát ta nắm được thì là có hai khẩu súng. Quá trình mà lực lượng của ta đã khảo sát xác định đường hướng để vận động thì yêu cầu các đồng chí chấp hành tốt. Đề nghị các đồng chí là.

an toàn các đồng gì hết rồi ạ ừ ừ ừ ừ ừ ừ ừ